Trong những ngày cuối tháng 9, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kon Tum đã tổ chức liên hoan tổ tuyên truyền văn hóa lần thứ tư năm 2000.
Đây là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng nhằm phản ánh sinh động thực tiễn công tác quản lý, bảo vệ biên giới của bộ đội biên phòng.
Phản ánh chân thực đời sống kinh tế văn hóa xã hội của đồng bào các dân tộc trên biên giới.
Trên 238 diễn viên không chuyên đến từ 17 tổ tuyên truyền văn hóa của 16 đồn biên phòng, tiểu đoàn huấn luyện cơ động.
Hạt nhân văn nghệ của các xã biên giới và các đơn vị kết nghĩa phải thể hiện ba nội dung chính là ca, múa nhạc và tiểu phẩm.
Nội dung thể hiện rất sinh động, thực tiễn đời sống sinh hoạt, công tác lao động sản xuất của quân và dân trên khu vực biên giới.
Thông qua cái đợt liên hoan lần này, sau khi về đơn vị cơ sở.
Sẽ tham mưu phối hợp với chính quyền địa phương và phối hợp với các đơn vị đứng chân trên địa bàn.
Để tiếp tục tổ chức biểu diễn, tuyên truyền cho bà con ở khu vực biên giới trên địa bàn đóng quân.
Rất vinh dự cho tôi được tham gia vào chương trình văn nghệ của Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Tôi chỉ biết rằng chăm chỉ luyện tập và để dự thi thật là tốt, để góp phần cho liên hoan thành công tốt đẹp.
Tôi rất muốn tham gia rất nhiều các hoạt động khác để chào mừng những cái ngày lớn của bộ đội biên phòng như thế này nữa.
Nhìn chung, các đơn vị đã bám sát chủ đề xây dựng được một chương trình tham gia liên hoan với nội dung.
Xuyên suốt có tính nghệ thuật cao, đa dạng về thể loại, có ý tưởng độc đáo.
Đây cái liên hoan lần này là tổ nhóm tuyên truyền. Đây là những đồng chí tức là về tham gia.
Là những đồng chí cùng ăn, cùng ở, cùng thực hiện công việc với bà con.
Cho nên mọi cái chương trình, mọi cái tiết mục mang lên sân khấu cho đến giờ phút này.
Thì được gắn liền với lại cái đời sống của khu dân cư cũng như của thôn, của làng.
Để các đồng chí áp dụng vào mang lên sân khấu, mang đến cho người xem những cái cảm xúc.
Những cái tiết mục có thể nói là rất là ấn tượng.
Các tiết mục đều ca ngợi về Đảng quang vinh.
Bác Hồ vĩ đại ca ngợi về truyền thống công tác của bộ đội biên phòng trong suốt 65 năm qua.
Có thể khẳng định rằng chính ở những nơi khó khăn, gian khổ, vất vả.
Là những nơi tạo những nguồn cảm hứng cho cán bộ chiến sĩ sáng tác.
Để động viên cán bộ chiến sĩ và nhân dân hoàn thành tốt nhiệm vụ trên biên giới.
Ban tổ chức đã trao một giải A cho đồn biên phòng Đắc Bờ Lô.
Hai giải B cho đồn biên phòng Đắc Long và Rơ Long và ba giải.
C cho đồn Dục Nông, cửa khẩu quốc tế Bờ Y và Sa Long.
Tặng giấy khen cho 10 tiết mục đạt giải A, 16 tiết mục đạt giải B.
Và ba cá nhân có các tác phẩm tự biên xuất sắc.